Một vụ tai nạn hy hữu vừa xảy ra tại đất nước Ấn Độ khi một chiếc xe buýt đã đâm trực diện vào một chiếc xe lam ba bánh.
Do cú đâm quá mạnh nên cả hai chiếc xe đã rơi xuống giếng ở bên đường của quận Nashik, Ấn Độ.
Sáu người trong đó có một bé gái 7 tuổi thiệt mạng trong vụ tai nạn.
Lực lượng cứu hộ đã làm việc xuyên đêm để đưa những người còn sống đi cấp cứu cũng như đưa thi thể các nạn nhân khỏi giếng nước.
Các nạn nhân chủ yếu là hành khách và tài xế trên chiếc xe buýt.
Hai người bị thương khác đang được chữa trị tại bệnh viện.
Đội cứu hộ phải dùng cần cẩu để trục chiếc xe buýt ra khỏi giếng. इस हादसे के बाद कई लोगों ने मौके पर ही दम तोड़ दिया।